hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Ra trước cổng nhà thờ giáo xứ Vinh Đức, thị xã Buôn Hồ, rình chờ lúc bà con giáo dân vừa hành lễ xong, đi ra để hô hào kích động, lôi kéo người dân tụ tập phản đối dự thảo luật đơn vị kinh tế hành chính đặc biệt và luật an ninh mạng mà Quốc hội Việt Nam đang bàn thảo.
Những hành vi đó đã ảnh hưởng xấu đến sự tôn nghiêm ở nơi thờ tự, làm xấu hình ảnh của người dân ở giáo xứ Vinh Đức, gây cản trở giao thông và vi phạm trật tự công cộng.
Lá cờ Tổ quốc á, là cái đó là tượng trưng cho một cái đất nước Việt Nam của mình.
Nhưng mà đối tượng Huỳnh Thục Vi đưa cái lá cờ Tổ quốc ra, nó sơn, nó bôi bẩn lá cờ Tổ quốc mình á.
Thì nói chung là nó làm như vậy thì là nó quá bôi nhọ cái danh dự cái tổ quốc của mình.
Và cái người dân của mình, đó là một cái lá cờ tượng trưng cho một cái điều, tượng trưng cho một cái đất nước của mình.
Mà nó làm như vậy thì nó sai hoàn toàn và cái điều đó là không thể chấp nhận được.
Thì một thời gian gần đây thì có cái Huỳnh Thục Vi là đối tượng ở đâu đến.
Lấy chồng về sinh sống ở đây thì có những cái hành vi sai trái vừa rồi.
Có lợi dụng thánh lễ vừa ra, có căng băng rôn biểu ngữ để lợi dụng đám đông để bêu xấu cũng như nói xấu về Đảng và Nhà nước.
Ngoài những cái hành động để mà kích động thì đối tượng Huỳnh Thục Vi có những cái hành vi bôi cờ, xóa cờ của Tổ quốc.
Cờ Tổ quốc là một cái biểu tượng cho cái sinh linh của một cái hồn của một dân tộc Việt Nam mình.
Chính vì vậy mà khi mà Huỳnh Thục Vy có những cái hành động mà để xóa bôi nhọ cờ như vậy.
Thì đây là một cái hành động là trái với cái đạo lý.
Con người như vậy thì người ta rất là chỉ trích cái vấn đề này.
Thì hoàn toàn là giáo dân, đặc biệt là cũng giống như bà con ở phường Thống Nhất thì người ta phản đối những cái hành vi này.
Theo tôi thì cái việc làm của đối tượng Huỳnh Thục Vi.
Đằng sau đó thì có một số phần tử xấu, người ta lợi dụng để kích động.
Để mà gây những chia rẽ, đặc biệt là gây mất ổn định ở tại địa phương.
Cho nên là cái việc làm này thì hoàn toàn là chúng tôi không đồng thuận.
Và chúng tôi không thể chấp nhận được.
Nhân dân phường Thống Nhất là thị xã Buôn Hồ là đề nghị là cơ quan cấp trên cũng có các cái cơ chế.
Để mà dẹp bỏ những cái con người có những cái hành vi mà trái với cái đạo lý.
Trái với cái luân thường đạo lý cũng như đối với đất nước của chúng ta như hiện nay.
Huỳnh Thục Vi ở Buôn Hồ đó tuyên truyền nói xấu và lôi kéo một số thanh niên thì chúng ta không nên nghe.
Bởi vì đó là một cái ý cá nhân của họ, họ cứ sống một cách mơ hồ thôi.
Thì chúng ta những người.
Thực tế là ở địa phương, ở cái đất nước chúng ta.
Chúng ta phải nghe những người trực tiếp lãnh đạo điều hành đất nước này.
Thì chúng ta mới cuộc sống mới yên vui được.
Chứ còn những cái loại đó chúng ta không nên nghe.
Và không những đối tượng Vi đâu, kể cả một số ở ngoài Bắc cũng có như Hà Tĩnh.
Rồi một số nơi là vân vân, rất là nhiều, nhưng mà hầu như là các em chống lại Đảng.
Chống lại nhà nước là bị xử lý theo pháp luật hết.

Đối với Huỳnh Thục Vy mà những người là tuyên truyền chống phá Đảng và Nhà nước.
Mà có thể là cũng là chống phá cái là đại đoàn kết của toàn dân.
Thì tôi luôn lên án Huỳnh Thục Vy vi phạm pháp luật.
Như vậy thì đề nghị là nhà nước phải là trừng trị theo các cái điều khoản của Bộ luật Hình sự.
Lá cờ đỏ sao vàng là quốc kỳ thiêng liêng của Tổ quốc Việt Nam.
Để Tổ quốc Việt Nam được độc lập, tự do, hòa bình, mọi người yên ổn làm ăn như hôm nay.
Thì lớp lớp thế hệ ông cha đi trước trên dải đất hình chữ S này.
Đã đổ không biết bao nhiêu mồ hôi, công sức, hy sinh xương máu để hun đúc nên linh hồn của lá cờ đỏ sao vàng.
Tung bay đầy tự hào, kiêu hãnh trên khắp mọi miền của đất nước.
Lại đang tâm có những lời lẽ sảng bậy, trẻ con.
Có những hành vi xúc phạm đến quốc kỳ của Tổ quốc Việt Nam.
Nơi đã sinh ra ông, bà, cha mẹ của Vi.
Chính vì những việc làm sai trái lâu nay, nhất là hành vi xịt sơn lên lá cờ Tổ quốc.
Công an thị xã Buôn Hồ đã 4 lần có giấy triệu tập Huỳnh Thục Vi lên để làm việc.
Nhưng Vi cố ý không chấp hành.
Vì vậy, ngày 9 tháng 8 năm 2018 vừa qua, Công an thị xã Buôn Hồ buộc phải cưỡng chế.
Dẫn giải đối tượng này lên trụ sở để làm việc.
Quá trình làm việc với Huỳnh Thục Vi có sự chứng kiến của Viện Kiểm sát Nhân dân.
Và đại diện mặt trận Hội Phụ nữ thị xã Buôn Hồ.
tuy nhiên tổ chức tổng cấp công an thị xã bôn hồ đã nhận được những phép cực
Mà một cái nữa đó là ở trước cái công ty.

Sau khi xem xét động cơ, tính chất, mục đích của hành vi và thái độ của đối tượng.
Công an thị xã Buôn Hồ đã ra quyết định khởi tố bị can.
Huỳnh Thục Vi về tội xúc phạm quốc kỳ.
Theo Điều 276 của Bộ Luật Hình sự nước Cộng hòa Xã hội Chủ nghĩa Việt Nam.
Hiện bị can Huỳnh Thục Vi đang có con nhỏ dưới 36 tháng tuổi.
Nên được cho tại ngoại, cấm đi khỏi nơi cư trú để chờ xử lý theo quy định của pháp luật.